Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ ngăn chặn tình trạng người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài làm thuê vì gặp nhiều rủi ro.
Tuy nhiên thì vẫn còn có một số người dân do nhẹ dạ cả tin và các đối tượng lừa dối đưa dẫn xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Ngày 13 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện ba công dân có biểu hiện chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Các công dân khai do có nhu cầu sang Trung Quốc làm thuê nên đã liên lạc với đối tượng Nguyễn Xuân Nam, sinh năm 1988.
Trú tại tỉnh Vĩnh Phúc để nộp số tiền từ 1 triệu đến 3 triệu đồng để được đưa sang khu vực biên giới.
Sau đó sẽ có đối tượng khác tiếp tục đưa họ vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Theo yêu cầu của mình thì em đón người Việt Nam ở Lạng Sơn rồi đưa lên xe và thu tiền của họ từ 1 triệu đến 3 triệu đồng thôi ạ. Và đưa vào thuê xe và gọi xe đưa người Việt Nam vào trong khu vực cửa khẩu và giao cho một người Việt Nam ạ.
Người ta đưa qua đường mòn sang bên kia biên giới ạ.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với lực lượng biên phòng tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Tiếp nhận 75 lượt với gần 600 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hạn chế những cái rủi ro cho công dân Việt Nam và cũng là để có căn cứ cơ sở để bảo vệ quyền và lợi ích của công dân Việt Nam.
Khi xuất cảnh sang Trung Quốc lao động thì khuyến cáo là người dân khi đi là phải làm các đến cái cơ quan xuất nhập cảnh.
Để được tư vấn, hướng dẫn và làm các thủ tục xuất cảnh hợp pháp.
Để nâng cao nhận thức trong nhân dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tăng cường tuyên truyền các quy định của pháp luật về công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Cảnh báo những rủi ro nhằm phòng ngừa, hạn chế tình trạng công dân xuất cảnh trái phép.
Qua đó góp phần thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, hạn chế tình trạng công dân xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.